Tính đến 18 h ngày 2 tháng 11 đến 6 h ngày 3 tháng 11 thì Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới.
Như vậy là tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam hiện nay là 1.192.
Trong tổng số 1.192 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 1.065 ca, số ca còn đang điều trị là 92 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 14.775 người.